Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa kiểm tra tình hình sản xuất.
Quản lý hoạt động thủy sản và triển khai thực hiện luật thủy hải sản năm hai nghìn mười.
Cũng như việc thực thi những khuyến nghị của EC tại các tỉnh Quảng Ngãi, Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Nhằm kịp thời khắc phục những khó khăn tồn tại trong nỗ lực tháo gỡ thẻ vàng EC.
Sau khi kiểm tra tại Quảng Ngãi và Quảng Nam ngày 15 tháng 2.
Đoàn công tác đã kiểm tra thực tế tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Về hoạt động ra vào cảng của các tàu, kiểm tra hồ sơ ghi chép về nhật ký khai thác.
Đặc biệt là việc chấp hành các khuyến nghị của EC về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định iuu, ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và thực hiện các kết luận của Ban chỉ đạo quốc gia về IUU. Trước hết.

Vào hoạt động trên biển ra. Và thứ ba nữa là cái truy xuất nguồn gốc của nguồn lợi thủy sản.
Và thứ bốn là thực thi pháp luật đều chưa được thực hiện một cách nghiêm túc.
Từ năm 2007 đến nay, Đà Nẵng không có tàu cá nào vi phạm khai thác hải sản ở vùng biển nước ngoài bị bắt giữ.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện luật thủy sản năm hai nghìn mười.
Và các văn bản hướng dẫn vẫn còn gặp không ít khó khăn vướng mắc.